Mặc dù mới bước vào đầu mùa mưa bão, nhưng nhiều nơi ở một số địa phương đã xảy ra sự cố về đê điều do mưa lớn.
Và việc xả lũ ở các hồ chứa ở thượng nguồn.
Trong đó, sự cố về sạt lở bờ sông Đê Hữu Hồng, địa phận xã Đông Quang, huyện Ba Vì là một ví dụ.
Việc sụt sạt gần tới móng nhà của người dân đã đe dọa an toàn tính mạng và sản xuất nông nghiệp của hàng trăm hộ dân sinh sống ven đê.
Tường nhà bị nứt.
Công trình phụ, khu chuồng trại chăn nuôi sụt trượt xuống sông.
Đây là hiện trạng của nhiều hộ dân do sự cố sạt lở bờ sông Đê Hữu Hồng qua địa phận xã Đông Quang, huyện Ba Vì trong những ngày qua.
Đến nay, sự cố đã được các cơ quan quản lý về đê điều xử lý, nhưng nguy cơ bờ sông tiếp tục sạt lở vẫn tiềm ẩn nhiều rủi ro với người dân nơi đây.
Một ngày phải đến chục lần, tôi cứ bảo.
Cháu tôi đây này, bảo con không được ra đây mà nó.
Chút lở. Thế thì tôi cứ thỉnh thoảng tôi phải ra, sáng tôi cũng phải ra. Chú đê điều là chú cũng xuống liên tục. Chú bảo hôm nào chú thỉnh thoảng chú lại xuống chú kiểm tra lại.
Do dòng chảy đã bắn vào đây.
Cái thứ hai nữa là do một số cát tặc là 1-2 năm trước cũng đã hút rất nhiều ở đây.
Mà dân cũng ra đuổi rất nhiều.
Đấy, bây giờ hiện nay là rất nhiều tàu là mượn danh là đứng để sang mạn cát.
Thế nhưng mà thực tế thì chúng tôi cũng không thể biết được là đêm các anh có hút hay không.
Đấy, cho nên là dòng sông hiện nay là rất sâu.
Người dân chúng tôi bây giờ hiện nay là rất là lo lắng.
Không biết xử lý thế nào đấy, chỉ nhờ các ban ngành hết sức cố gắng để kè giữ để làm sao cho dân được ổn định, để cho chúng tôi sinh sống.
Mưa lớn và nhiều công trình đê điều bị xuống cấp là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến những sự cố này.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân, không loại trừ cát tặc lợi dụng đêm tối để hút cát khiến sạt lở bờ sông. Sông Hồng.